Trưa nay ngày 6 tháng 7, xin kính chào quý vị.
Thưa quý vị, sau trận mưa rông vào chiều tối ngày hôm qua thì hôm nay trời đã chuyển sang tạnh ráo mát mẻ hơn rất nhiều.
Thời tiết thuận lợi để cho các thí sinh tiến hành các thủ tục trước khi bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Vâng, trước mỗi kỳ thi thì công tác phòng chống gian lận, bảo đảm tính công bằng để có được một kết quả chất lượng là hết sức quan trọng.
Dư luận cũng rất quan tâm đến vấn đề này khi mà nhiều vụ mua bán thiết bị công nghệ cao nhằm mục đích gian lận trong thi cử vừa được phát hiện.
Nội dung này sẽ có trong ít phút tới đây. Còn bây giờ thì xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Đường dây tổ chức tội phạm buôn bán ma túy xuyên quốc gia do đối tượng Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1983, quê An Giang cầm đầu.
Vừa bị công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá. Trung bị các lực lượng công an bắt giữ khi trên xe ô tô của Trung có hai bao tải.
Đựng 30 túi ma túy tổng hợp, trọng lượng khoảng 30 kg.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiến hành bắt giữ và khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng khác là Hà Hữu Lộc và Trần Văn Gieo cùng quê An Giang tại quận Bình Tân.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Diệp Thuận, 20 tuổi.
Tuổi, trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, cùng hai đối tượng khác về hành vi giết người.
Nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Thuận cùng một đối tượng khác đã dùng gậy ba khúc, tay chân đánh nhiều cái vào người một đối tượng gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với 4 đối tượng về hành vi cố ý gây rối mất trật tự.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn trước đó nên vào tối ngày 5 tháng 7.
Khi gặp nhau tại khu vực đường Trần Phú thuộc tổ 4 phường Bắc Cường.
Các đối tượng đã rút súng bắn để uy hiếp và dùng tuyếp sắt đục vào đầu đối phương gây thương tích.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Bảo Quân sinh năm 1900.
Chú thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam.
Cụ thể, Quân đã thông qua mạng xã hội Facebook để lừa đảo một nạn nhân lấy 6 triệu đồng.
Liên quan đến trận lũ quét bất ngờ tại thị trấn Pác Miầu, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Do mưa lớn làm 4 người bị cuốn trôi vào chiều ngày 5 tháng 7.
Sau hơn 6 giờ nỗ lực tìm kiếm, đến 22 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể một nạn nhân dưới chân cầu Thủy Khu 2, thị trấn Bác Mầu.
Hiện huyện Bảo Lâm đang huy động các lực lượng tại chỗ và lực lượng vũ trang địa phương khẩn trương tìm kiếm 3 nạn nhân còn lại.
Thưa quý vị, micro nhạy, nghe to rõ, dùng trong nhiều giờ liên tục và có khả năng tự bắt máy.
Camera giấu kín siêu nhỏ có thể ngụy trang cúc áo.
Đây là một trong những quảng cáo đang được giao bán công khai trên mạng xã hội, đang thu hút sự chú ý của nhiều cư dân mạng.
Khi vào thời điểm chỉ còn ít ngày nữa là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 sẽ diễn ra.
Để đảm bảo một kỳ thi an toàn, chất lượng và hiệu quả.
thì một trong những giải pháp quan trọng của các cư dân mạng là
Phải làm tốt công tác chống gian lận.
Khi mà tính cạnh tranh của kỳ thi này vẫn được xác định ở mức cao và nguy cơ các gian lận vẫn tiềm ẩn.
Việc phát hiện xử lý nghiêm những hành vi gian lận trong thi cử là nội dung đang được cư dân mạng chia sẻ và bình luận trong những ngày vừa qua.
Đây là những thiết bị đang được nhiều fanpage giao bán công khai trên mạng xã hội.
Siêu nhỏ, siêu nhạy và không sợ bị lộ.

Mua bán trao đổi cũng diễn ra khá tấp nập.
Và đã thành thông lệ, cứ đến mùa thi thì các thiết bị này lại được mua.
Không ít ý kiến cư dân mạng đã chia sẻ sự bức xúc trước tình trạng này.
Thật không hiểu tại sao nhiều người vẫn bỏ tiền ra mua những thiết bị này.
Gian lận trong thi cử cần phải lên án nghiêm khắc.
Những thiết bị mà tôi tưởng chỉ thấy trong phim điệp viên của Hollywood.
Những người học giả nhưng đòi kết quả cao.
Còn những người học thật thì phải chịu thiệt.
Đề nghị xử lý nghiêm tình trạng này.
Bộ thiết bị tai nghe siêu nhỏ.
Một điện thoại Nokia đã được kết nối dây dẫn có gắn một micro nhỏ.
Và 4 tai nghe siêu nhỏ dạng hạt, kích thước khoảng 2 mm.
Đây là những tang vật vừa được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Hải Phòng thu giữ.
Trong vụ phát hiện mua bán thiết bị công nghệ cao.
Nhằm mục đích gian lận trong thi cử.
Nếu sử dụng thiết bị này, thí sinh có thể liên lạc ra ngoài phòng thi.
Đặc biệt, qua điều tra mở rộng.
Lực lượng công an đã tiếp tục thu giữ 14 bộ thiết bị tai nghe siêu nhỏ.
Camera ngụy trang cùng hàng trăm linh kiện điện tử.
Để lắp ráp thành các thiết bị ghi âm, ghi hình phục vụ gian lận trong thi cử.
Vụ việc này hiện đang thu hút sự chú ý của nhiều ý kiến cư dân mạng.
Nếu những thiết bị này không bị phát hiện.
Sẽ thực sự quá nguy hiểm khi vào phòng thi.
Phải đảm bảo sự công bằng và bình đẳng cho các thí sinh.
Ngoài việc xử lý các đối tượng vi phạm.
Cần phải điều tra làm rõ.
Xem đã có những ai.
Đã từng giao dịch.
Mua bán những thiết bị này trước đó.
Phải xử lý nghiêm làm răn đe.
Việc mua bán, giao dịch những thiết bị gian lận này.
Đang diễn ra khá công khai.
Đề nghị cơ quan chức năng, nhất là lực lượng công an điều tra.
Sớm phát hiện rõ nhiều vụ việc hơn nữa.
Để phòng chống gian lận thi cử sử dụng công nghệ cao.
Mới đây, tại hội nghị trực tuyến về công tác tổ chức thi tốt nghiệp.
trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Đại diện Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an cho biết.
Sẽ triển khai cách ly thiết bị trung gian.
Quy trình bố trí địa điểm bảo đảm an toàn.
Cách biệt phòng thi tối thiểu 25 m.
Để bảo quản vật dụng cá nhân và tài liệu.
Vật dụng bị cấm mang vào phòng thi.
Đây là giải pháp ngăn ngừa việc thí sinh sử dụng camera giấu kín.
Có kích thước rất nhỏ.
Có thể lợi dụng khẩu trang để giấu thiết bị này.
Hiện lực lượng công an các địa phương cũng đang tập trung nắm tình hình.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các trường hợp sử dụng điện thoại, thiết bị công nghệ cao.
Để tuồn bài ra ngoài nhằm mục đích giải đề, đọc đáp án.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã chia sẻ một số đề xuất giải pháp.
Với mong muốn kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tới đây.
Sẽ được diễn ra một cách thành công.
Giải pháp là cho các sĩ tử đi qua cổng điện tử giống sân bay.
Hoặc trang bị gậy giò kim loại cầm tay cho các chiến sĩ bảo vệ điểm thi.
Sẽ loại trừ được tất cả các thiết bị thu phát sóng.
Trông coi phòng thi vẫn là các thầy cô.
Cũng khó có thể kiểm soát nếu các thiết bị được làm rất tinh vi.
Cần phải áp dụng nhiều thiết bị công nghệ cao.
Trong việc phát hiện các trường hợp mang thiết bị gian lận vào phòng thi.
Quan trọng nhất vẫn là ý thức của thí sinh và phụ huynh.
Đừng vì mơ mộng hão huyền điểm cao.
Mà có thể làm ảnh hưởng tới tương lai của nhiều em học sinh khác.
Hãy thi một cách công bằng theo đúng năng lực của mình.
Chúc các sĩ tử có một kỳ thi thành công.
Nhiều vụ việc đáng tiếc đã xảy ra.
Những câu chuyện buồn khi nhiều người phải loại bỏ kết quả thi.
Xử lý cán bộ vi phạm sau mỗi mùa thi cử.
Hay những sự cố liên quan đến việc lộ đề thi xảy ra vào năm 2000.
Mong rằng kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2022 tới đây.
Sẽ được diễn ra một cách công khai, minh bạch.
Chia sẻ quan điểm của bạn như thế nào về vấn đề này?
hãy để lại ý kiến trên fanpage truyền hình công an liên dân
Năm cứ đến mùa mưa bão, tai nạn giao thông đường thủy lại tăng.
Theo các chuyên gia về giao thông, nguyên nhân chính dẫn đến tình hình tai nạn giao thông đường thủy tăng.
Chủ yếu là do ý thức của chủ phương tiện và hành khách chưa tuân thủ các quy định về an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Vừa qua, thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên lĩnh vực đường thủy nội địa.
Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã tổ chức giao quân tuyên truyền, tuần tra kiểm soát trên các tuyến sông Hồng và sông Đà.
Tuyến sông Hồng, đoạn chảy qua địa bàn huyện Ba Vì.
Đây là tuyến đường thủy huyết mạch tiếp giáp với các tỉnh Vĩnh Phúc và Phú Thọ.
Tuyến sông này có lưu lượng tàu thuyền tham gia vận tải hàng hóa rất lớn.
Thế nhưng, tại thời điểm khi có thông tin lực lượng chức năng ra quân tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm.
Thì dòng sông trở nên phẳng lặng và vắng vẻ như thế này.
Các tàu thuyền đều đồng loạt tạm dừng hoạt động.
Qua cái thực hiện cái kế hoạch 299 của Bộ thì Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông đã tham mưu cho Cục Cảnh sát Giao thông.
Xây dựng cái kế hoạch 610, kế hoạch của C08 phòng 10.
Về tổ chức công tác tuần tra kiểm soát để xử lý trật tự an toàn giao thông.
Các tuyến đường thủy trọng điểm.
Thì chúng tôi thực hiện từ km số 215 đến km 245 trên tuyến sông Hồng.
Thuộc địa bàn giáp ranh giữa Hà Nội, Vĩnh Phúc và Phú Thọ.
Chúng tôi đã phối hợp với công an BC08, công an Hà Nội và BC08 công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Thì thực hiện là 80 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia công tác tuyên truyền.
Và tuyên truyền đến hơn 500 các lượt phương tiện.
Thì thực hiện kế hoạch số 299 kiểm tra xử phạt xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, vi phạm chở quá vạch dấu mớn.
thực hiện là

vi phạm trở quá mình đồng hành với nước an toàn của phương tiện

hàng bậc bậc bốc lên phương tiện
Hàng có hóa đơn, có nguồn gốc rõ ràng.
Chúng tôi sẽ tịch thu và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Có thẩm quyền để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước khi chính thức ra quân, cán bộ chiến sĩ Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã tổ chức tuyên truyền.
Với hơn 500 lượt phương tiện lưu thông trên tuyến sông này.
Và những tờ rơi như thế này đã được cán bộ chiến sĩ.
Chuyển đến tận tay các chủ điều khiển phương tiện.
Và yêu cầu họ ký cam kết.
Chấp hành nghiêm các quy định an toàn giao thông đường thủy.
Tàu Bắc Ninh 1261 chuyên vận chuyển hàng hóa trên tuyến sông này.
Lỗi vi phạm mà phương tiện như thế này thường hay mắc phải.
Đó là chở hàng quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Và chở hàng hóa không có nguồn gốc xuất xứ.
Chính vì vậy, sau khi được các cán bộ chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông thủy đoàn 1.
Tuyên truyền các nội dung trong đợt cao điểm.
Chủ phương tiện này đã ký cam kết.
Về việc chấp hành các quy định về giao thông đường thủy.
Quy định của Bộ Công an đã đề ra và chấp hành nghiêm túc về những cái vấn đề mà chở đúng tải với lại giấy tờ đầy đủ, đi hàng có hóa đơn. Các anh thì cũng kiểm tra giấy tờ thủ tục rồi ký cam kết để phương tiện không vi phạm pháp luật.
Trong đợt cao điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ tập trung vào các lỗi vi phạm chở hàng hóa quá vạch dấu mớn nước an toàn của phương tiện.
Các hành vi vi phạm về hoán cải phương tiện, vi phạm chở hàng hóa không có nguồn gốc xuất xứ.
Xử lý các chủ bến cảng, bến thủy nội địa.
Có hành vi tổ chức cho phương tiện vào neo đậu, xếp dỡ hàng hóa.
Tại các vị trí chưa được cấp phép.
Đáng chú ý trong thời gian này, các đơn vị sẽ phối hợp chặt chẽ.
Để tăng cường đấu tranh với hành vi khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hồng. Cái đặc điểm trên tuyến sông Hồng là chủ yếu chở các mặt hàng.
Xây dựng như cát, đá, sỏi thì các phương tiện tham gia giao thông trên tuyến thì cái lưu lượng phương tiện là tương đối đông, mà cái lượng hàng hóa ở trên tuyến là cái cát sỏi là cái vấn đề về hóa đơn là rất hạn chế. Cái thứ hai là các phương tiện tham gia giao thông trên cái tuyến luồng này là cái luồng là nó thay đổi luồng.
Liên tục, thế nên nó gây ra nhiều cái tiềm ẩn về tai nạn giao thông. Sau khi đã tổ chức tuyên truyền sâu rộng thì với các phương tiện vẫn cố tình vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ cương quyết xử lý.
Và mặc dù các chủ phương tiện cố tình né tránh bằng cách tạm dừng hoạt động.
Nhưng nhằm đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến đường thủy.
Đặc biệt là trong mùa mưa bão này.
Thì lực lượng chức năng sẽ duy trì hoạt động tuần tra kiểm soát trước, trong và sau đợt cao điểm.
Thưa quý vị, vào sáng qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ trì phiên họp lần thứ 15 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng chỉ rõ hiện nay việc tiêm vaccine đang có dấu hiệu chững lại, chậm hơn so với tiến độ đề ra.
Điều đáng nói là tình hình dịch bệnh diễn biến vẫn phức tạp.
Các hoạt động chưa hoàn toàn trở lại bình thường như là trước đại dịch.
Việc xuất hiện biến chủng mới, dịch bệnh bùng phát trở lại ở nhiều nước.
Có những nước còn xuất hiện hàng trăm nghìn ca mắc mới mỗi ngày.
Vâng, chính vì vậy.
Mà người đứng đầu chính phủ đã yêu cầu cần tập trung đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Vì dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Vậy việc tiêm bổ sung, tăng cường vaccine phòng COVID-19 có ý nghĩa như thế nào?
Chúng tôi xin mời quý vị cùng tìm hiểu vấn đề này qua phần chia sẻ của tiến sĩ Nguyễn Công Luật.
Phó trưởng Văn phòng Tiêm chủng Quốc gia, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể cho biết về những kết quả trong công tác tiêm phòng COVID-19 ở nước ta trong thời gian vừa qua?
Trong thời gian qua thì các địa phương đã rất là nỗ lực và tích cực triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19 cho các nhóm đối tượng khác nhau.
Thế và tính đến ngày hôm qua thì tổng số trên toàn quốc đã tiêm được hơn 234 triệu mũi vaccine phòng COVID-19 các loại cho các nhóm đối tượng.
Cụ thể là đối với những đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Thì chúng ta đã tiêm được.
Khoảng 46 triệu mũi nhắc lại, mũi 3.
với tỉ lệ khoảng gần sáu mươi chín
69%. Mũi 4 chúng ta đã tiêm được gần 5 triệu mũi.
Thế còn đối với cái nhóm trẻ 12 đến 17 tuổi.
Thì chúng ta cũng đã.
Mặc dù mới triển khai cũng đã tiêm được gần 1 triệu mũi 3 cho trẻ.
Với tỷ lệ là được khoảng 11%.
Còn đối với cái nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12.
Tuổi thì chúng ta cũng đã tiêm được 6,1 triệu mũi 1.
Và đồng thời là 2,5 triệu mũi 2.
Và hiện nay thì.
Các địa phương đang rất là tích cực và nỗ lực.
Tiếp tục triển khai tiêm vaccine phòng covid 19.
Cho các nhóm đối tượng.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Của Bộ Y tế.
Để sớm hoàn thành lập chiến dịch.
Vâng, theo như những con số mà bác sĩ vừa chia sẻ.
Thì chúng ta có thể thấy rằng là kết quả tiêm phòng vaccine COVID-19.
Ở nước ta đã đạt được những kết quả rất là khả quan.
Tuy nhiên, có một thực tế tại nhiều địa phương trong thời gian vừa qua thì.
Đã xảy ra tình trạng lơ là, chủ quan trong việc tiêm phòng vaccine COVID-19.
Một số địa phương thì đã phải trả lại vaccine.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết nguyên nhân cụ thể.
Của tình trạng này là vì sao ạ?
Có thể nói là trong thời gian vừa qua thì Việt Nam chúng ta.
Đã khống chế rất tốt dịch bệnh Covid.
Cuộc sống đã trở lại bình thường.
Cho nên là nhiều người dân có cái tâm lý chủ quan.
Và việc là một số người dân thì đã mắc bệnh covid 19.
Cho nên nghĩ là đã có miễn dịch bảo vệ.
Không cần phải tiêm các cái mũi vaccine tiếp theo.
Và một phần.
Cũng lo ngại về cái phản ứng sau tiêm chủng.
Với những thông tin tiêu cực trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thế và tại một số địa phương.
Thì sau khi mà cuộc sống trở lại bình thường.
Thì chính quyền tập trung vào cái việc mà khôi phục sản xuất.
Phát triển kinh tế.
Cho nên là cái công tác tiêm chủng.
Chủ yếu là do ngành y tế thực hiện.
Mà cũng chưa có sự vào cuộc quyết liệt, mạnh mẽ.
Của các cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành đoàn thể.
Như là cái đoạn đầu của chiến dịch.
Và với cái sự chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, của Chính phủ.
Và Bộ Y tế.
Thì hiện nay các địa phương.
Đang nỗ lực tích cực triển khai.
Và đồng thời thì công tác truyền thông.
Về sự cần thiết, lợi ích.
Cũng như tính an toàn hay là tình hình dịch bệnh.
Thì vẫn đang tiếp tục được đẩy mạnh.
Truyền thông trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và chúng tôi mong muốn.
Người dân tiếp tục ủng hộ.
Tham gia tích cực việc tiêm chủng vaccine phòng covid.
Trước hết là bảo vệ mình.
Sau là bảo vệ những người thân và cộng đồng.
Vâng, như bác sĩ vừa chia sẻ.
Thì một trong những nguyên nhân khiến người dân ngại.
Đi tiêm phòng vaccine covid 19.
Đó là lo ngại về những tác dụng phụ.
Vậy thì sự thật của vấn đề này như thế nào thưa bác sĩ?
Những ngày hôm qua thì chúng ta đã triển khai.
Được hơn 234 triệu mũi vaccine.
Thế và kết quả cho thấy là vaccine phòng covid 19.
Là rất an toàn.
Các cái phản ứng mà ghi nhận được.
Thì chủ yếu là các cái phản ứng thông thường.
Như là đau tại chỗ tiêm.
Sốt, mệt mỏi, đau cơ.
Và những cái phản ứng này thường sẽ tự hết.
Từ 1 đến 3 ngày.
Thế còn những các trường hợp phản ứng nặng.
Thì cũng có gặp nhưng mà rất hiếm.
Với cái xác suất chỉ khoảng 3 trên 10 triệu mũi tiêm.
Thế và hiện nay thì rất nhiều các thông tin.
Trên mạng xã hội.
Chưa được kiểm chứng, thiếu căn cứ.
Và dẫn tới sự hoang mang trong dư luận.
Chúng tôi rất mong muốn người dân.
Khi mà tiếp cận các thông tin.
Thì có một cái sự tìm hiểu.
Có một cái sự ghi nhận sáng suốt.
Để chúng ta hiểu đúng về lợi ích.
Vai trò của vaccine.
Vaccine đã chứng minh được giá trị của nó.
Cuộc sống đã trở lại bình thường.
chúng ta có cuộc sống bình thường như thế này
Chính là nhờ vaccine.
Như tôi vừa nói, kết quả triển khai tiêm ở Việt Nam.
Chúng ta cũng đã chứng minh cho cái tính an toàn của vaccine.
Do vậy người dân nói hãy yên tâm.
Vâng, có thể thấy trong thời gian vừa qua.
Thì dịch bệnh Covid-19 cơ bản đã được kiểm soát tốt.
Tuy nhiên, nếu như việc tiêm phòng vaccine không được triển khai tốt.
Thì sẽ xảy ra những cái tác động xấu như thế nào thưa bác sĩ?
Chúng ta đều biết là dịch Covid-19 vẫn chưa kết thúc.
Và tiếp tục có những cái diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là với cái sự xuất hiện của biến thể mới.
Trên thế giới cũng như tại Việt Nam trong thời gian gần đây.
Cho nên là cái việc mà phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Thì cần phải tiếp tục được đẩy mạnh và quan tâm.
Nếu mà chúng ta không tiêm chủng vaccine covid 19.
Thì cái miễn dịch của cộng đồng nó sẽ suy giảm.
Chúng ta biết là cái miễn dịch của vaccine nó không phải là nó tồn tại mãi mãi.
Nó không bền vững mà nó suy giảm theo thời gian.
Và nếu chúng ta không tiêm chủng các cái mũi nhắc lại.
Thì cái miễn dịch nó không được đảm bảo.
Và khi mà cộng đồng suy giảm miễn dịch.
Thì cái nguy cơ bùng phát dịch là rất lớn.
Nếu dịch bùng phát thì chúng ta lại phải áp dụng các biện pháp giãn cách.
Hoặc là các biện pháp mà phòng chống dịch một cách chặt chẽ.
Thì như vậy cuộc sống của chúng ta lại bị đảo lộn, lại bị thay đổi.
Và cái số mà trường hợp bị mắc nặng phải vào viện nó sẽ tăng lên.
Nó có thể dẫn tới quá tải bệnh viện.
Nó có thể dẫn tới nhiều trường hợp bị các cái tai biến nặng.
Và thậm chí là dẫn tới tử vong.
Cho nên là nếu chúng ta mà không tiêm chủng vaccine.
Thì cái nguy cơ mà bùng phát dịch.
Và khi dịch bùng phát thì cái nguy cơ ảnh hưởng đến cuộc sống.
Ảnh hưởng đến kinh tế là rất lớn.
Vâng, vào ngày hôm qua thì Thủ tướng đã yêu cầu phải đẩy mạnh.
Việc tiêm nhắc lại vaccine COVID-19 ở tất cả các địa phương.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn về những kế hoạch.
Trong công tác tiêm phòng vaccine COVID-19 như thế nào được không ạ?
Hiện nay thì các địa phương cũng đang rất là nỗ lực.
Và tích cực triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19 cho các nhóm đối tượng.
Và đặc biệt là tại cuộc họp ngày hôm qua thì Thủ tướng cũng đã chỉ đạo.
Rất là quyết liệt, mạnh mẽ.
Và yêu cầu các địa phương cần phải tăng cường công tác triển khai tiêm vaccine covid 19 thần tốc.
Thần tốc hơn nữa.
Và hiện nay thì tại các địa phương.
Chúng tôi cũng đã cung ứng đủ vaccine.
Và các địa phương thì đang triển khai tiêm cho các nhóm đối tượng.
Chúng ta cùng lúc phải triển khai đồng thời cho cả ba nhóm.
Là mũi nhắc lại mũi 3, mũi 4 cho nhóm từ 18 tuổi trở lên.
Mũi nhắc lại mũi 3 cho nhóm từ 12 đến 17 tuổi.
Và cái mũi cơ bản cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi.
Cho nên là cũng cần phải có một cái khoảng thời gian nhất định để có thể triển khai.
cái thứ hai nữa
là hiện nay thì có mối quan hệ
Công tác truyền thông.
Về tiêm chủng vaccine phòng covid 19.
Về tình hình dịch bệnh trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Về các cái phản ứng sau tiêm.
Thì cũng đang tiếp tục được đẩy mạnh trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân có thể tiếp cận được các nguồn thông tin chính thống.
Bên cạnh cái sự quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, của Bộ Y tế.
Sự vào cuộc của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Thì chúng tôi cũng rất mong muốn người dân.
Thể hiện trách nhiệm của mình.
Đi tiêm chủng vaccine đầy đủ.
Tiêm chủng vaccine không chỉ bảo vệ bản thân.
Mà còn bảo vệ cả cộng đồng.
Và chỉ khi có sự tham gia hưởng ứng của người dân.
Thì chiến dịch mới có thể nhanh chóng thành công và kết thúc.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.